Đặc biệt số lượng trẻ vị thành niên phá thai do không có kiến thức về tránh thai cũng đang gia tăng.
Tại Bệnh viện Phụ sản Trung ương, mỗi ngày có hàng trăm cuộc điện thoại gọi về đường dây tư vấn sức khỏe sinh sản.
Trong đó có nhiều cuộc gọi là của các em còn nhỏ tuổi.
Phản ánh của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Tuổi, đang là học sinh, nhưng em gái này đã có thai 21 tuần.
Gia đình em đang phải viết cam kết.
Lý do ngắn gọn là do con chưa có chồng nên không thể giữ lại thai. Cái này thì các bạn ấy thai hiện tại của bạn ấy là 21 tuần, 21 tuần thì một đứa trẻ vị thành niên và đã có chỉ định là đình chỉ thai nghén. Có lẽ là bạn này bạn.
Cũng chưa hiểu hết về cái kiến thức về tránh thai, tại vì qua cái hỏi và khai thác của bạn, ngay cả cái việc khai thác của bạn, bạn trả lời là đã không chính xác rồi. Thế nên là mình nghĩ rằng là về cái sự hiểu biết của bạn là cũng chưa đầy đủ.
Còn em gái này cũng đã có tới 4 lần nạo phá thai.
Nguyên nhân xuất phát từ việc không có kiến thức về việc thực hiện các biện pháp tránh thai.
Không may lại bị như thế này cũng buồn.
Theo thống kê của Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa gia đình.
Mỗi năm, cả nước có khoảng 300.000 ca nạo phá thai trong độ tuổi từ 15 đến 19.
Chưa kể con số thống kê tại các cơ sở y tế tư nhân.
Nguyên nhân chính là do các em gái tuổi vị thành niên.
Chưa được gia đình và nhà trường trang bị kiến thức về giới tính và các biện pháp tránh thai.
Phần lớn trong số những cái trường hợp mà chúng tôi đã gặp ở khoa này.
Ở những cái em bé đó là nó không tìm được cái sự hỗ trợ và giúp đỡ từ bên ngoài.
Ví dụ các bạn trai thì thường là bỏ rơi.
Về phía bố mẹ thì nó không dám nói.
Về phía kiến thức của nó thì nó không biết là phải đến đâu để xử lý.
Và khi mà cái thai nó to quá rồi.
Thì lúc đấy gia đình mới phát hiện ra, bắt đầu mới đưa các em đi đến các cái cơ sở y tế để mà có thể giải quyết.
Theo các bác sĩ, nhiều em đến phòng khám chui không đảm bảo yêu cầu dẫn đến việc nạo phá thai không an toàn.
Sau đó đã không thể làm mẹ hoặc gặp những sang chấn tâm lý suốt cuộc đời.
Tôi nghĩ rằng nó cũng là một cái hậu quả rất lớn với các em.
Đó là cái vấn đề sang chấn về mặt tâm lý.
Bởi vì khi mà ở cái tuổi như vậy mà phải làm các cái thủ thuật.
Thực sự là nó cũng rất là đau.
Nó đau và nó sẽ để lại một cái vấn đề về tâm lý cũng khá là nặng cho các em.
Chia sẻ của người phụ nữ phá thai.
Khi mới 18 tuổi.
Đêm đầu tiên sau khi bỏ đi đứa con.
Tôi nằm mơ, mình bế trên tay một bé trai.
Có lần, tôi lại mơ thấy mình đi vào một ngôi chùa.
Đứa bé trong chùa chạy theo tôi, đòi về nhà.
Khi viết ra những điều này, tôi chỉ mong các bạn trẻ.
Hãy biết trân quý sức khỏe của mình.
Đừng bất cẩn, dại dột để rồi ôm hận cả đời như tôi.